Hàng trăm hộ dân sinh sống nuôi trồng thủy sản thuộc năm xã nằm ven di tích thắng cảnh quốc gia Đầm Ô Loan.
Huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên đang rất mong muốn các bộ ngành trung ương và chính quyền địa phương khẩn trương.
Triển khai nạo vét thông luồng cửa biển An Hải.
Việc khơi thông cửa biển không chỉ hạn chế tình trạng tôm cá chết hàng loạt thời gian vừa qua.
Mà còn cho tàu thuyền ra vào thuận lợi và thoát lũ trong mùa mưa bão.
Hiện cửa biển An Hải rộng hơn 200 mét nhưng độ sâu có nơi chỉ còn 50 cm.
Khiến cho mọi hoạt động ra vào đánh bắt thủy sản, tránh chú bão của hàng trăm tàu thuyền bị ách tắc hoàn toàn.
Việc nuôi trồng thủy sản của ngư dân trên đầm Âu Loan cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ bất lợi do hạn chế trao đổi nước.
Nguy hiểm hơn, mùa mưa bão tới, cửa biển hẹp và nông, không đủ để thoát lũ, gây ngập lụt.
Và thủy sản nuôi cũng sẽ bị sốc nước ngọt từ thượng nguồn đổ về làm chết hàng loạt.
Cái đập Ô Loan này không à, mà chỉ giờ rê vèo là thấy cửa này là nó rất là cạn. Giờ ghi xuồng tụi nhỏ quá mà rê cũng không được.
Chẳng hạn như mấy chiếc đó giờ người ta cũng đâu vô đây được, người ta cũng đậu dưới bãi đó vậy thôi.
Như cái cửa thì bà con thấy nó cũng có lợi.
Cái thứ nhất thì nước non thì nó sạch, nó không có ô nhiễm.
Cái thứ hai thì đầm thì xanh nhiều kế nhiều tôm vậy mà.
Nhằm mở rộng thông luồng cửa biển An Hải, góp phần phát triển nghề nuôi trồng thủy sản bền vững.
Giảm thiểu ô nhiễm môi trường nước, tạo môi trường cho các đối tượng thủy sản trong đầm Âu Loan sinh trưởng.
và tiêu thoát lũ từ tháng 6 năm hai nghìn mười chín.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên và huyện Tuy An đã thống nhất chủ trương.
Tiếp tục thi công dự án nạo vét thông luồng cửa biển An Hải.
Thế nhưng cho đến nay, dự án vẫn chưa thể triển khai.
Vì Bộ Xây dựng chưa gia hạn xuất khẩu cát nhiễm mặn tận thu, bù chi phí nạo vét.
Ủy ban nhân dân huyện chúng tôi cũng đã có nhiều cái tờ trình.
Rồi kiến nghị với các cái cơ quan của tỉnh và kể cả cấp trên trung ương.
Đề nghị cũng tiếp tục cái khối lượng còn lại là
900.
81.000 mét khối thì cố gắng làm sao để cũng tiếp tục nạo vét.
Để cho nó cái cửa biển nó tiếp tục được thông luồng.
Đầu năm 2016, Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Xây dựng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cho phép huyện Tuy An.
Làm chủ đầu tư thực hiện dự án nạo vét thông luồng cửa biển An Hải, đầm Ô Loan.
Dự án bắt đầu khởi công từ tháng 7 năm 2016.
Tuy nhiên, đến tháng 10 năm 2016, dự án phải tạm dừng thi công do vào mùa mưa bão.
Khối lượng nạo vét mới chỉ được khoảng 230.000 mét khối cát, luồng lạch chưa thể khơi thông hoàn toàn.
Phải nói đây là một cái dự án hết sức cần thiết và cũng là cái sự mong mỏi của chính quyền và bà con nhân dân.
Nếu như mà cái cửa biển này được thông luồng, thứ nhất là tàu thuyền được đi lại nó cũng thuận lợi.
Cái thứ hai là giải quyết được cái công tác môi trường. Thứ ba là tạo cái nguồn lợi thủy sản ở trên đầm.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, mặc dù khối lượng cát của dự án còn lại hơn 713.000 m ba.
Nhưng trong năm 2017 chỉ cho phép nạo vét không vượt quá 500.000 m ba.
Và hiện tỉnh cũng đã có văn bản đề nghị Bộ Xây dựng gia hạn xuất khẩu cát nhiễm mặn tận thu.
Sau khi được Bộ Xây dựng đồng ý, Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ báo cáo Thường trực Tỉnh ủy Phú Yên.
Để triển khai, đáp ứng nguyện vọng của hàng trăm hộ dân trước mùa mưa bão tới.